Tính từ ngày mùng 4 Tết Đinh Dậu đến nay, trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã có gần chục cơn mưa trái mùa.
Tạo điều kiện thuận lợi cho bọ xít và bệnh thán thư phát triển mạnh.
Gây hại nghiêm trọng đến nhiều vườn điều trổ bông đợt một, nhiều vườn điều gần như là mất trắng.
Đây là vườn điều gần 3 hectare của gia đình ông Nguyễn Văn Tiếp ở ấp Suối Cam, xã Tiến Thành, thị xã Đồng Xoài.
Thời điểm này năm ngoái, vườn điều này đã cho thu hoạch một nửa với giá bình quân khoảng 40.000 đồng mỗi kg.
Tính cả vụ gia đình ông thu hoạch được 4 tấn điều, thu về gần 150 triệu đồng.
Thế nhưng năm nay vườn điều này gần như bị mất trắng.
Gia đình ông vẫn tiếp tục chăm bón với hy vọng sẽ gỡ gạc được phần nào tiền phân bón và thuốc trừ sâu khi kết thúc vụ điều.
Năm nay là cái thứ nhất là mưa trái vụ nhiều quá, nó làm mày bị khô bông.
Năm nay bông lại trổ trước của năm rồi là một tháng nữa, mà bây giờ lại chưa thu hoạch gì hết.
Cũng như gia đình ông Tiếp.
Nhiều diện tích điều ở các huyện khác của Bình Phước cũng bị thiệt hại nặng nề.
Mưa và sương muối khiến những cây điều hoa thâm đen, nếu có quả cũng chỉ là lác đác như thế này.
Ở lần trổ bông đợt 1, vườn nào ra hoa sớm đều bị thiệt hại từ vài chục đến 70-80%, cá biệt có vườn thiệt hại gần như toàn bộ.
Bệnh nó đỏ đỏ vậy nè, con đỏ đỏ ăn cái lá vậy nè, cành á, còn mà lá nó ăn tiêu hết. Đó rồi tôi có đi chạy ngoài, tôi có mua thuốc thì tôi xịt ngay có mấy ngày này thì thấy nó rớt cái này cũng đen hết trơn. Với khoảng 135.000 ha, Bình Phước chiếm 50% diện tích điều của cả nước.
Điều là cây mang lại hiệu quả kinh tế cao nhưng phụ thuộc rất lớn vào thời tiết.
Nếu mưa vào thời điểm cây điều đã đậu trái gần hoàn chỉnh thì rất có lợi.
Nhưng nếu mưa vào giai đoạn điều đang nở bông thì gây bất lợi cho việc thụ phấn, đặc biệt là tạo cơ hội cho một số dịch hại nấm bệnh.
Theo cảnh báo của Trung tâm Nghiên cứu Phát triển cây điều, hiện nay nhiều vườn điều đang tiếp tục ra hoa đợt hai.
Tuy nhiên, do thời tiết vẫn còn nhiều bất thường nên người dân cần tập trung theo dõi, phát hiện sớm tình trạng dịch hại vườn điều để kịp thời xử lý.